Đoàn làm phim chúng tôi cũng vì thế mà kế được vài khung hình ghi lại sự nhộn nhịp của Tam Nông ngày con nước tràn đồng.

Tràm, anh kiểm lâm chuyển sang di chuyển bằng phương pháp.

trong đám chim đang bay kia nếu tình mắt có thể phân biệt được sự khác nhau giữa cò thịa và cò lửa giữa diệt và cò quắm giữa diệt và cò lửa

Khu rừng tràm rậm rạp nối dài, tích tắp mênh mông, một màu xanh ngút mắt. Anh Kiểm Lâm chỉ cho chúng tôi những cây tràm.
không gia đình không làng xóm anh sống trên dên trong chiếc chòi canh này từ thời trai trẻ

người ta nói làm kiểm lâm cũng giống cuộc sống của robinson trên đảo quang vậy
bốn bề là nước cỏ dại và chim nguồn
nguồn thực phẩm chính cũng là những con cá con lương bắt lên từ đồng nước
ngoài ra để tăng da anh cũng trồng những cây rau thơm

anh trả lời có gì mà buồn
ngày nào cũng hai lượt dèo xuồng đi tuần thăm chim thăm lúa
Chim này đã quá quen thuộc với sự xuất hiện của con người. Trên đường rời khỏi Tràm Chim, chúng tôi bắt gặp một chiếc.
Chúng tôi chợt thấy thương thương cái triết lý giản đơn ấy của anh, mà thấy nó cũng đúng chứ có sai đâu.
Cái rừng là cái dạng sự nó quý giá của trên cái đồng bằng của mình.
Thành ra mình cũng cố gắng tiếp tay bảo vệ cho nó còn lại một cái nguyên sinh cái rừng của mình với các loài chim cò đó.
Mình cũng bảo vệ cho người ngoài bớt cái săn bắt, nó có còn cái tồn tại lại.
Thì thấy nó rất vui mà nó hào hứng, cái chim cò bay về đó.
Mình dòm mình thấy coi như là mình ghiền nó luôn đó.
Là nó ham mê chim cò nó còn đông đảo vậy là coi như cái lương tâm người mình rất là thoải mái.
Một buổi chiều lại về.
Với những đàn chim ở vườn quốc gia rừng tràm Tam Nông.
Đi đâu cũng vậy, hoàng hôn luôn là thời khắc khiến cho trái tim chúng tôi xao động nhất.
Và hoàng hôn với những cánh chim tung lượn tự do trên bầu trời vàng rực thì lại càng nao nức xốn xang.
Một vẻ đẹp như đông cứng tất cả các giác quan trên cơ thể.
Chúng tôi lặng đi trước tuyệt tác ấy của thiên nhiên.
Một điều không dễ gì tìm thấy giữa.
Bộn bề phố thị huyên náo và chật chội ngoài xa kia.